Ngày 24 tháng 10, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, chỉ tính riêng trong tháng 9 năm 2019.
Cả nước đã xảy ra hơn 1.300 vụ, làm gần 600 người thiệt mạng, hơn 1.000 người bị thương.
Cụ thể trong tháng cao điểm tháng 9, toàn quốc xảy ra 1.359 vụ, làm chết 598 người, bị thương 1.027 người.
So với cùng kỳ năm trước, giảm 87 vụ, giảm 83 người chết, giảm 84 người bị thương.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong tháng cao điểm nhìn chung được duy trì ổn định.
Thông qua tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã lập biên bản.
Xử lý hơn 330 trường hợp vi phạm giao thông, phạt tiền 213 tỷ 613 triệu đồng.
Dự báo tình hình an ninh trật tự giao thông từ nay đến cuối năm còn diễn biến phức tạp.
Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tiếp tục mở các đợt cao điểm trên cả ba tuyến giao thông, đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.